Ngày mai tươi sáng, đó là chủ đề của chương trình giao lưu nghệ thuật gây quỹ ủng hộ bệnh nhân ung thư nghèo.
Vừa được Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày Mai Tươi Sáng Bộ Y tế tổ chức.
Tới dự chương trình có đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng ban Dân vận Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chương trình được tổ chức với mong muốn chung tay xoa dịu nỗi đau và mang lại niềm tin vào cuộc sống cho các bệnh nhân ung thư nghèo.
Được sự đồng ý của Bộ Thông tin và Truyền thông, nhằm phát huy nguồn lực xã hội của các tập thể cá nhân.
Các nhà hảo tâm, quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày Mai Tươi Sáng phát động chiến dịch nhắn tin ủng hộ bệnh nhân ung thư nghèo.
Với thông điệp "Một tin nhắn, triệu nghĩa tình gửi trao bệnh nhân ung thư" diễn ra từ ngày 25 tháng 9 đến ngày 23 tháng 11 năm 2019.
Với cú pháp UT gửi 14.
Giá trị mỗi tin nhắn ủng hộ là 15.000 đồng một tin nhắn.
Bên cạnh đó, các tổ chức và cá nhân có thể ủng hộ kinh phí cho chương trình thông qua địa chỉ.
quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư ngày mai tươi sáng số tài khoản một trăm năm mươi năm trăm hai mươi một trăm ba mươi chín nghìn ba trăm chín mươi
Tại Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam chi nhánh Hà Nội 2.